Ngày 2 tháng 4, sau khi cấm các phương tiện lưu thông qua đèo Prenn để khắc phục tình trạng sạt lở xảy ra tại đây sau trận mưa lớn.
Cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khẩn cấp huy động lực lượng chuyên môn tiến hành cưa hạ 15 cây thông ba lá.
Bên mép bờ Ta Luy Dương trên đèo Prenn nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến đèo trong mùa mưa bão.
Các cây bị cưa hạ có đường kính từ 30 đến 60 cm, cao từ 10 đến 18 m, đứng treo leo bên bờ ta luy có thể ngã đổ bất cứ lúc nào.
Nguy cơ gây mất an toàn giao thông cho người và phương tiện di chuyển qua đèo Pren.
Sau khi xử lý xong sự cố mất an toàn tại vị trí sạt lở, các phương tiện đã được lưu thông trở lại bình thường.
Trước đó, cơn mưa lớn vào chiều ngày 31 tháng 3 và mùng 1 tháng 4 đã khiến tuyến đèo Prenn vừa được nâng cấp mở rộng đã bị sạt lở đất đá.
Các cơ quan chức năng đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường để chỉ đạo và khắc phục sự cố.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, trong giai đoạn 1, trong tháng 3, từ ngày 1 tháng 7 đến 30 tháng 9.
Tuyến metro số 1 tp hcm.
Chuyến đầu tiên xuất phát lúc 5 giờ và muộn nhất lúc 22 giờ hàng ngày.
Mỗi chuyến cách nhau từ 8 đến 10 phút.
Giai đoạn 2 từ đầu tháng 10 đến 31 tháng 12 sẽ vận hành 12 đoàn tàu vào các ngày trong tuần.
Thời gian tàu chạy từ 5 giờ đến 23 giờ 30.
Riêng ngày cuối tuần, nghỉ lễ, Tết, Metro số 1 vận hành 9 đoàn tàu với thời gian hoạt động tương tự.
Giai đoạn 3 từ đầu năm 2025 trở đi, Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh sẽ vận hành tuyến metro số 1.
Theo công suất thiết kế đầu tư ban đầu.
Kế hoạch vận hành giai đoạn này được xác định dựa theo tình hình khai thác thực tế của năm 2014.
Để giúp người dùng có thể sử dụng dịch vụ một cách thuận tiện, nhanh chóng và an toàn.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội đã phối hợp với Liên minh ASIM VPBank.
Triển khai áp dụng thẻ vé tháng ảo.
Hay còn gọi là thẻ phi vật lý cho hệ thống vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thẻ điện tử ảo hay còn gọi là thẻ phi vật lý được thiết lập theo tài khoản định danh của khách hàng.
Hiển thị trên điện thoại di động, có hình ảnh và đầy đủ thông tin như thẻ chip vật lý với mã thẻ.
Thông tin chủ thẻ, loại đối tượng và thời hạn sử dụng thẻ.
Sử dụng thẻ ảo giúp tiết kiệm chi phí phát hành thẻ vật lý.
Khách hàng không tốn thời gian chi phí đi lại để nhận và dán tem trên thẻ vé tháng.
Thẻ ảo có giá trị sử dụng ngay sau khi khách hàng đăng ký thẻ thành công.
Không mất thời gian chờ đợi 3 đến 4 ngày lấy thẻ và không mất thời gian xếp hàng dán tem vé tháng như thẻ vật lý.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội là đơn vị quản lý và điều hành hệ thống vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Trong những năm qua, trung tâm đã và đang triển khai nhiều nhiệm vụ nghiên cứu khoa học.
Ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực vận tải hành khách công cộng với mục tiêu từng bước chuyển đổi số nhằm nâng cao chất lượng hoạt động quản lý.
Và đưa giao thông công cộng là phương tiện đi lại thuận tiện cho người dân, góp phần giảm thiểu sử dụng giao thông cá nhân, giảm thiểu ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Chuyển sang một số thông tin trong nước khác.
Ngày 2 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải và triển lãm cuộc thi.
Đan Mạch trong mắt em với chủ đề Tương lai xanh do Đại sứ quán Đan Mạch và Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch phối hợp tổ chức.
Đây là lần thứ 9 Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch và Đại sứ quán Đan Mạch cùng các đối tác trong và ngoài nước tổ chức cuộc thi vẽ tranh Đan Mạch trong mắt em.
Cuộc thi năm nay với chủ đề Tương lai xanh đã lan tỏa ý nghĩa về tình hữu nghị đoàn kết giữa hai nước Việt Nam Đan Mạch.
Đặc biệt trong bối cảnh chính phủ và nhân dân hai nước cùng hướng tới một tương lai xanh.
Bền vững thông qua đối tác chiến lược xanh.
Ban tổ chức đã trao giải cho 62 cá nhân, gồm một giải đặc biệt, 2 giải nhất, 3 giải nhì, 6 giải ba và 50 giải khuyến khích.
Cho các em học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở thuộc 22 tỉnh thành phố trên tổng số 21.500 tác phẩm tham gia cuộc thi.
Qua đó khoảng cách địa lý giữa hai quốc gia đã được thu hẹp thông qua góc nhìn hồn nhiên trong trẻo của các em học sinh.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 4 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 đã khai mạc.
Với sự tham dự của 200 vận động viên, huấn luyện viên đến từ 12 địa phương, đơn vị bắn súng trong cả nước.
Giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 diễn ra từ ngày 2 tháng 4 đến ngày 10 tháng 4 tại trường bắn súng, khu Liên hợp Thể thao tỉnh Quảng Ninh.
Các vận động viên thi đấu tranh 38 bộ huy chương ở các nội dung cá nhân và đồng đội.
Cá nhân và đồng đội lứa tuổi trẻ, hỗn hợp đồng đội.
Tại giải đấu, các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở cự ly 10 m các nội dung súng ngắn hơi, súng trường hơi, súng trường hơi di động, súng trường hơi tiêu chuẩn, súng trường hơi di động tiêu chuẩn.
Giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 là dịp để bổ sung các vận động viên có thành tích xuất sắc vào đội tuyển quốc gia tham dự các giải quốc tế trong thời gian tới. Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 năm 2024 diễn ra trong tháng 3 vừa qua đã thu hút hơn 2,9
Hiện chỉ một số ít công ty du lịch ở Quảng Ninh đón khách với số lượng rất hạn chế.
Vì giá tour được phía đối tác Trung Quốc trả thấp hơn giá thành thực tế cho một tour trọn gói rất nhiều.
Những công ty chấp nhận đón khách, trong đó phần lớn là các công ty không có trụ sở, chi nhánh ở Quảng Ninh.
Và sẽ phải xoay sở đủ chiêu trò để có thể bù giá và kiếm lời.
Chiêu trò quen thuộc được lặp lại đó là phối hợp đưa du khách vào các cửa hàng bán hàng với giá đắt.
Nhưng hàng giả nhãn hiệu, cắt giảm chất lượng dịch vụ.
Ăn uống, khách sạn.
Theo phản ánh của bạn đọc với đường dây nóng báo Sài Gòn Giải Phóng, gần đây tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành miền Bắc.
Chỉ số về ô nhiễm không khí AQI luôn ở mức rất cao.
Thậm chí là nhiều ngày, Hà Nội là thành phố đứng đầu thế giới về ô nhiễm không khí.
Với chỉ số AQI vượt ngưỡng 300, mức nguy hại cho sức khỏe.
Theo một số chuyên gia môi trường, nguyên nhân gia tăng ô nhiễm không khí ở Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc.
Là do ảnh hưởng của thời tiết không thuận lợi.
Dẫn đến các chất ô nhiễm trong không khí không được khuếch tán lên cao, nhất là bụi mịn PM2.5.
Ngoài ra, Hà Nội hiện có 17 khu công nghiệp, khoảng 800 làng có nghề, hơn 7 triệu xe gắn máy và hơn 600.000 ô tô.
Đây là những nguồn phát khí thải nhà kính gây ô nhiễm môi trường, đặc biệt giao thông là nguồn phát thải.
Đóng góp 70% tổng lượng bụi và khí thải.
Tổng cục Thống kê mới đây đã chỉ ra giá cả hàng hóa, dịch vụ sinh hoạt.
Ở thành phố Hà Nội trở nên đắt đỏ nhất cả nước.
Thậm chí liên tục nhiều năm liền, Hà Nội đã giữ vị trí quán quân này.
Liên quan đến vấn đề này, bài viết "Vì sao giá hàng hóa, dịch vụ ở Hà Nội đắt đỏ?"
Trên báo Tiền Phong dẫn lời các chuyên gia nhận định.
Chỉ số giá sinh hoạt của Hà Nội cao nhất cả nước có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Về lý do khách quan, 70% hàng hóa cung cấp cho Hà Nội là từ phía Nam nên phải chịu chi phí vận chuyển.
Ngoài ra, Hà Nội là trung tâm du lịch lớn của cả nước.
Dịch vụ phát triển cũng kích thích giá cả đắt đỏ hơn.
Phân tích chủ quan, giá sinh hoạt tại Hà Nội đắt đỏ cũng có nguyên nhân từ hệ thống phân phối yếu.
Trung gian ăn dày đẩy giá hàng hóa lên cao.
Theo bài viết siết lại hoạt động môi giới bất động sản trên báo Đại Đoàn Kết.
Thời gian qua, mặc dù đã có các quy định xử phạt, nhưng môi giới bất động sản vẫn là nghề tự do.
Bởi vậy, kể cả khi gia nhập hay là rút lui khỏi thị trường.
Người trong nghề cũng không gặp bất cứ một rào cản nào.
Bối cảnh đó cho thấy cần có cơ chế pháp luật ràng buộc vai trò và trách nhiệm.
Của lực lượng môi giới bất động sản trong việc tư vấn, cung cấp thông tin.
Bao gồm cả thủ tục pháp lý của sản phẩm, dự án bất động sản bảo vệ.
Quyền lợi cho nhà đầu tư và người mua khi mà tham gia giao dịch.
Qua đó giúp thị trường bất động sản vận hành an toàn và minh bạch.
Giới chuyên gia nhận định với luật kinh doanh bất động sản sửa đổi vừa được thông qua.
Nhiều môi giới bất động sản không chuyên sẽ bị loại bỏ.
Kỳ vọng hoạt động môi giới bất động sản sẽ được siết chặt với nhiều quy định chặt chẽ.
Tạo môi trường kinh doanh bất động sản lành mạnh và minh bạch.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có bài Lo thị trường xăng dầu bị lũng đoạn.
Theo dự thảo nghị định về kinh doanh xăng dầu mà Bộ Công Thương đề xuất mới đây.
Doanh nghiệp đầu mối được tự quyết giá bán xăng dầu nhưng không vượt quá trần của nhà nước quy định.
Cơ chế này được các chuyên gia doanh nghiệp đánh giá là.
Sát với thị trường nhưng lại làm dấy lên lo ngại doanh nghiệp đầu mối sẽ tự tạo luật chơi, gây lũng đoạn thị trường.
Những nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của chúng tôi hôm nay.